Ngay sau kỳ thi kết thúc, Đại học Quốc gia đã ngay lập tức tiếp nhận cơ sở vật chất bài thi đảm bảo an ninh an toàn. Ngày 28 là chúng tôi đã tháng 6 chúng tôi đã bắt đầu triển khai các công tác tập huấn đảm bảo an toàn để triển khai chấm thi.
Đến nay theo ban chấm thi cập nhật thì đã hoàn thành được những cái bước cơ bản như là quét bài thi và chuẩn bị những cái bước tiếp theo.
Dự kiến thì theo lịch trình là sẽ phải báo cáo kết quả với Bộ Giáo dục trước ngày 14.
Tuy nhiên thì với cái tiến độ hiện nay thì chúng tôi có thể dự kiến sẽ kết thúc trước khoảng 3 đến 5 ngày.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết để tránh những sai phạm đáng tiếc diễn ra như kỳ thi năm trước trong khâu chấm thi.
Năm nay, nhiều giải pháp kín kẽ đã được đưa ra.
Đã có hai khu chấm thi tự luận được bố trí riêng biệt và cách xa nhau để đảm bảo thực hiện đúng quy chế.
Chấm độc lập hai vòng đối với môn ngữ văn.
Lực lượng an ninh cũng được tăng cường tối đa từ việc sử dụng máy phá sóng điện thoại.
Bố trí an ninh túc trực.
Thế nhưng dù giải pháp kỹ thuật có kín kẽ đến đâu thì con người mới là yếu tố quyết định.
Những người làm thi là những người mà không có người thân tham gia hội đồng thi.
Thứ hai nữa là vững về chuyên môn.
Và thứ ba nữa là có tinh thần trách nhiệm cao.
Và cái thứ tư đó là phải có niềm tin, có cái tinh thần, thái độ làm việc đúng mực.
Cho tới thời điểm này.
Cùng với việc chấm bài tự luận, việc chấm thi trắc nghiệm của nhiều địa phương đã quét xong bài thi.
Tại Thái Bình, Lào Cai, Lai Châu, Thanh Hóa, Lạng Sơn, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Nội.
Hội đồng chấm thi đều đang đặt ra mục tiêu hoàn thành chấm thi vào trước ngày 8 tháng 7.
Một số địa phương khác dự kiến chấm xong muộn nhất vào ngày 9 tháng 7.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm trường quay phía Nam của chúng tôi với nhịp sống 24 trên 7.
Đến chiều ngày 3 tháng 7, các đơn vị liên quan của phường Tân Tạo, quận Bình Tân và Chi cục Thú y.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phong tỏa một địa điểm chăn nuôi heo nghi bị dịch tả châu Phi.
Theo cơ quan chức năng, hiện các đơn vị đã lấy mẫu bầy heo 25 con này để có kết quả chính thức.
Giao lộ giữa đường Thạch Lam, Trần Quang Cơ, Nguyễn Lý tê liệt hoàn toàn.
Do cành lá cây và cột điện gãy, các phương tiện phải chọn lộ trình khác.
Đến 16 h ngày hôm nay, hiện trường cơ bản đã được khắc phục.
Tuy nhiên cả trăm hộ dân trong khu vực chưa được cấp điện.
Tuyến đường xung quanh được thông trở lại.
Cũng trong ngày 3 tháng 7, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là các đơn vị nghiệp vụ.
Trực thuộc cơ quan này đang thực hiện kiểm tra rà soát các mặt hàng nhập khẩu.
Báo cáo quyết toán thuế nghĩa vụ nộp thuế của công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Các đơn vị trực thuộc Cục Hải quan tp hcm như Chi cục Kiểm tra sau thông quan.
Đội kiểm soát hải quan sẽ rà soát lại các mặt hàng nhập khẩu của công ty Asanzo.
Trong thời gian qua, phòng thuế xuất nhập khẩu, phòng giám sát quản lý.
Và các chi cục hải quan sẽ kiểm tra rà soát việc chấp hành pháp luật.
Chính sách về nhập khẩu hàng hóa của công ty Asanzo.
Kiểm tra giá thuế của Asanzo và các công ty con liên quan.
Trước đó, công ty Asanzo bị báo chí phanh phui việc dùng hàng Trung Quốc.
Đội lốt hàng Việt Nam như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Hàng loạt các siêu thị điện máy đang bán các sản phẩm của Asanzo.
Đã phải đổi trả sản phẩm cho khách hàng.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm tổ chức buổi họp thống nhất điểm chuẩn lớp 10.
Với hiệu trưởng các trường trung học phổ thông có tổ chức thi tuyển.
Và năm nay thì điểm chuẩn lớp 10 của đa số các trường giảm từ 1 đến 3,5 điểm.
Lý do được cho là đề thi toán khó, ngoài ra là năm nay thí sinh không được cộng điểm nghề.
Được biết, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Tân Bình.
Tiếp tục là trường có điểm chuẩn cao nhất so với số điểm tuyển sinh là 37,5 điểm.
Tiếp theo là các trường Nguyễn Thị Minh Khai quận 3 36,25 điểm.
Gia Định quận Bình Thạnh 35,75 điểm, Lê Quý Đôn quận 3 34,5 điểm.
Bùi Thị Xuân quận 1 34,25 điểm. Nhìn chung, điểm chuẩn năm nay.
Tại các tốp đầu giảm từ 1 đến 3,5 điểm so với năm trước.
Hai trường có điểm chuẩn thấp nhất thành phố là trường Trung học phổ thông Phong Phú, Bình Chánh.
Và trường Trung học phổ thông An Nghĩa Cần Giờ với điểm chuẩn cả ba nguyện vọng là 15 điểm.
Đề thi năm nay các giáo viên và các chuyên gia nhận định là đề toán là nó hơi cứng.
Hơi khó hơn một chút. Ở các cái bài toán mà vận dụng thực tiễn chiếm khoảng 40%.
Thì các em học sinh có lẽ là cũng chưa quen với lại cái dạng toán này.
Mặc dù đề toán thì không phải là khó, tuy nhiên là cái cách vận dụng này thì các em cũng chưa có làm tốt.
Cái nữa là cái bộ tiếng Anh thì năm nay cũng cũng được đánh giá là khó hơn một chút.
Tuy nhiên nếu chúng ta tính là cái điểm hầu 5 năm trước thì hầu hết là các em đều có được điểm nghề.
Năm nay thì không có cộng 1 điểm rưỡi nghề đó vào thì chúng ta thấy cái điểm chuẩn cũng không chênh lệch lắm.
Theo quy định của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, hiệu trưởng trường phổ thông bố trí nơi tiếp học sinh.
Đến làm hồ sơ đăng ký nhập học tại trường thật lịch sự và thuận lợi.
Tuyệt đối không đổi nguyện vọng sau khi công bố kết quả tuyển sinh.
Cụ thể là hình thức chuyển trường sau khi trúng tuyển.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng như các trường trung học phổ thông đều không nhận đơn.
Cũng như không giải quyết việc xin đổi nguyện vọng.
Bên cạnh các môn ngoại ngữ truyền thống lâu nay là Anh, Pháp, Nhật.
Lần đầu tiên Thành phố Hồ Chí Minh bổ sung thêm môn tiếng Đức.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng có kế hoạch bố trí giảng dạy môn ngoại ngữ này trong năm học tới đây.
Sẽ tiếp nhận học sinh học tiếng Đức theo cái chương trình mà chúng ta đã phối hợp với tổ chức ZFA, đó là trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa và Trung học phổ thông Marie Curie. Tuy nhiên cái số lượng lần này.

bản sau giấy khai sinh hợp lệ học sinh sẽ nợp hồ sơ nhập học từ bốn đến mười chín tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Tin vui cho người dân tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay ngày 3 tháng 7.
Công an tp Hcm đã tổ chức buổi ra mắt trang thông tin điện tử.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội.
Theo đó thì người dân có thể tự làm các thủ tục tại nhà.
Giảm phiền hà và rút ngắn được rất nhiều thời gian so với trước đây.
Theo đó, công dân có nhu cầu cấp đổi hoặc làm mới căn cước công dân.
Hoặc giấy chứng nhận đủ điều kiện an ninh trật tự sẽ đăng nhập trên máy tính.
Hoặc điện thoại di động để kê khai thông tin đề nghị cấp mới.
Cấp đổi, cấp lại căn cước công dân theo mẫu có sẵn trên trang thông tin điện tử.
Sau đó lựa chọn nghề làm thủ tục gửi đến phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội để xác nhận lại thông tin và hoàn tất hồ sơ.
Các bước diễn ra chỉ trong khoảng một phút.
Bạn có thể điền tất cả cái thông tin của mình.
Và bạn sẽ được phản hồi là cái thông tin của bạn được chấp nhận.
Và cơ quan chúng tôi cũng sẽ hẹn cái thời gian để bạn đến.
Bạn lấy dấu vân tay và bạn chụp ảnh.
Như vậy là sẽ đỡ tốn công tốn sức cho công dân đi lại rất là nhiều lần.
Như vậy là người nhà cũng có thể hướng dẫn cho người thân của mình thực hiện cái việc này.
Mà chỉ có một lần đến phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Để lấy dấu vân tay, để chụp ảnh theo quy định.
Đây là một trong những bước đột phá về cải cách hành chính.
Giúp người dân thụ hưởng tốt nhất phúc lợi xã hội.
Góp phần xây dựng đô thị thông minh hướng đến tiện ích của mọi công dân.
Thấy vậy quá tốt rồi, đi vô rồi có chiến sĩ đứng trực tiếp hỗ trợ dân rồi. Ví dụ như tôi.
Để tiếp tục bản tin an ninh.
24 giờ. Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thực chất, làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Đó là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao cơ quan điều tra Liên bang Hoa Kỳ.
Do ngài Phó Giám đốc David Bowditch làm trưởng đoàn vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan điều tra Liên bang Hoa Kỳ.
Đã đạt được những kết quả tích cực trong việc triển khai có hiệu quả.
Các văn bản hợp tác đã ký về chống tội phạm xuyên quốc gia.
Chia sẻ thông tin đối tượng khủng bố, chuyển giao công nghệ phần mềm giám định gen ADN.
Phối hợp điều tra các loại tội phạm, xác minh lai lịch nhân thân đối tượng vi phạm pháp luật.
Hoạt động phối hợp tổ chức tập huấn, đào tạo về thực thi pháp luật, v v.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai bên cùng nhau thiết lập, củng cố.
Hoàn thiện các cơ chế hợp tác lâu dài và trực tiếp giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Để phối hợp triển khai thực hiện có hiệu quả, thúc đẩy đàm phán.
Ký các văn bản tạo khuôn khổ hợp tác tư pháp hình sự như Hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự.
Hiệp định dẫn độ. Đồng thời tăng cường trao đổi, tiếp nhận, xử lý thông tin tội phạm.
Đặc biệt là trao đổi về phương thức thủ đoạn tội phạm mới nổi.
Nhằm phục vụ công tác dự báo trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Sáng cùng ngày, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Đã tiến hành hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao cơ quan điều tra Liên bang Hoa Kỳ.
Hai bên thống nhất tiếp tục thực hiện có hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký.
Nâng cao hiệu quả phối hợp đấu tranh chuyên án điều tra liên quan đến Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tăng cường trao đổi thông tin tội phạm, chia sẻ kinh nghiệm, hợp tác điều tra tội phạm.
Bắt giữ các đối tượng truy nã trên nguyên tắc phù hợp với luật pháp hiện hành của mỗi nước.
Và các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh hợp tác trên lĩnh vực đảm bảo an ninh mạng.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Với mong muốn cập nhật những vấn đề mới, thiết thực, bổ ích cho cán bộ trực tiếp làm công tác văn phòng cấp ủy.
Tham mưu phục vụ có hiệu quả sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy Đảng.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tổ chức khai giảng lớp bồi dưỡng công tác văn phòng cấp ủy trong Công an Nhân dân năm.
Dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định, quán triệt và nắm vững quan điểm đổi mới của Đảng.
Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an luôn xác định công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh là nhiệm vụ hàng đầu nhằm đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Trong những năm qua, đội ngũ cán bộ làm công tác văn phòng cấp ủy các cấp đã phát huy tốt vai trò.
Chức năng tham mưu giúp việc cấp ủy trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức điều hành công việc.
Góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Từ đó cũng đòi hỏi đội ngũ cán bộ chuyên trách phải thường xuyên được quan tâm, đào tạo, bồi dưỡng, bổ sung.
Cập nhật kiến thức chuyên môn nghiệp vụ, sát với nhu cầu thực tiễn công tác, đáp ứng tốt hơn nhiệm vụ được giao. Với 13 chuyên đề cơ bản.
Xây dựng bộ máy tổ chức của Đảng và các cơ quan tham mưu giúp việc cấp ủy Đảng.
Một số kỹ năng và nghiệp vụ cơ bản của công tác văn phòng cấp ủy.
Những điểm mới trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
Lớp bồi dưỡng là dịp quan trọng giúp đội ngũ cán bộ chuyên trách cập nhật toàn diện thông tin.
Trao đổi kinh nghiệm về công tác văn phòng cấp ủy tại công an địa phương.
Góp phần triển khai hiệu quả công tác công an, đặc biệt trong bối cảnh Bộ Công an vừa tổ chức sắp xếp.
Kiện toàn tổ chức, bộ máy theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Xây dựng phong cách người chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Là cuộc vận động lớn do Bộ Công an phát động.
Sau 2 năm thực hiện, đã từng bước đi vào thực tiễn công tác chiến đấu của cán bộ chiến sĩ.
Trong toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Và trên thực tế đã có nhiều phong trào mô hình nổi bật hưởng ứng mạnh mẽ.
Cuộc vận động xây dựng phong cách ứng xử văn hóa, văn minh, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Vì nhân dân phục vụ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mỗi ngày thêm một giờ vì sự bình yên của nhân dân hay nụ cười thân thiện.
Của Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng là một trong những mô hình như thế.
Đèn đỏ được rẽ phải, đề nghị người tham gia giao thông dừng đèn đỏ đúng làn đường quy định.
Xin cảm ơn.
Từ nhiều tháng nay, hình ảnh cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông trật tự.
Màu áo xanh đoàn viên thanh niên cùng với tiếng loa khẩu hiệu tuyên truyền như thế này.
Tại các ngã tư vào giờ cao điểm đã không còn xa lạ với người dân thành phố.
Cứ đều đặn như thế, mỗi ngày đội nghiệp vụ cảnh sát giao thông trật tự.
Đều dành thêm 1 giờ đồng hồ từ 17 h đến 18 h 30 điều tiết giao thông.
Nhờ đó tình trạng kẹt xe giờ cao điểm được cải thiện, giảm thiểu phương tiện vi phạm.
Ý thức của người dân cũng được nâng cao.
Em cũng như các bạn đoàn viên thanh niên muốn chung tay cùng với lực lượng công an.
Để góp phần và tuyên truyền đến mọi người là khi tham gia giao thông.
Phải có ý thức và phải dừng đèn đỏ đúng làn đường quy định.
6 chi đoàn trực thuộc Đoàn Thanh niên Công an quận.
hằng ngày dành ra thêm hơn một giờ từ mười bảy h đến mười tám h mười năm
Từ 17 giờ đến.

Tham gia điều tiết phân luồng giao thông tại 14 chốt giao thông trọng điểm.
Trên địa bàn quận.
Sau 3 tháng triển khai phong trào là đảm bảo giao thông thông suốt.
Tại các chốt giao thông trọng điểm, giảm thiểu được số vụ tai nạn giao thông.
Cũng như là tình trạng vi phạm giao thông, nâng cao ý thức tham gia giao thông của người dân.
Song hành với đội nghiệp vụ cảnh sát giao thông trật tự.
Phong trào mỗi ngày thêm một giờ vì sự bình yên của người dân.
Còn được triển khai đến đoàn viên thanh niên các đội nghiệp vụ khác như an ninh, cảnh sát hình sự.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an 13 phường.
Trong đó đoàn viên thanh niên là lực lượng xung kích nòng cốt.
Mỗi ngày dành thêm 1 giờ đồng hồ để nâng cao công tác nghiệp vụ căn bản.
Ra quân kiểm tra, trấn áp các loại tội phạm.
Các lực lượng hình sự ma túy thì phải tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm.
Do vậy mà trong thời gian qua cũng đã điều tra khám phá được một số vụ, đặc biệt là các vụ án ma túy.
Đã thu giữ số lượng lớn ma túy.
Các lực lượng quản lý hành chính thì phải nói rằng sau khi thực hiện một tháng thì.
Mức độ hài lòng của nhân dân người ta được nâng lên.
Tin tưởng vào cán bộ tiếp dân để mà giải quyết các thủ tục hành chính nhanh hơn.
Không chỉ công tác chuyên môn của các đội nghiệp vụ được rèn luyện qua phong trào.
Mỗi ngày thêm một giờ, mô hình nụ cười thân thiện, lời nói hay, hành động đẹp.
Còn được lồng ghép triển khai đến.